Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài tới 5 ngày.
Vì vậy mà nhu cầu tới các điểm vui chơi của người dân cũng tăng cao so với ngày thường.
Để đáp ứng nhu cầu, nhiều điểm vui chơi đã tăng mạnh công suất phục vụ.
Ghi nhận tại thủ đô Hà Nội trong ngày nghỉ lễ 30 tháng 4.
Vâng, xin chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, trong 5 ngày nghỉ lễ thì sẽ có nhiều hoạt động vui chơi hấp dẫn diễn ra tại thủ đô Hà Nội để người dân và du khách dễ dàng lựa chọn trải nghiệm và sẽ càng sôi nổi hơn khi mà thời tiết bắt đầu từ ngày hôm nay, trời sẽ chuyển mát, tạnh ráo, rất thích hợp với mọi hoạt động vui chơi.
Và hiện tại tôi đang có mặt tại phố đi bộ Hoàn Kiếm.
Một trong những địa điểm vui chơi quen thuộc của tất cả người dân thủ đô.
Đặc biệt nơi đây vào cuối tuần thì sẽ diễn ra nhiều hoạt động vui chơi sôi nổi dành cho các du khách.
Ra đến bờ hồ thì cũng quá là đông vui và quá là đẹp.
Và đồng thời thì đi như thế này cũng rất là vui, rất là lịch sự.
Thông khí ở trên này rất.
Là tấp nập, trẻ con rồi là các gia đình đưa các cháu đi chơi rất là đông.
Chất lượng dịch vụ hầu hết ở những cái workshop ở đây rất là ok, mình cũng rất là hài lòng.
Trong kỳ nghỉ lễ, các hoạt động cho trẻ em khám phá cũng được Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổ chức miễn phí.
Và thu hút đông đảo lượng khách nhí như tô vẽ tranh Đông Hồ, chơi ô ăn quan.
Tìm hiểu lịch sử các nước trên thế giới thông qua internet.
Đây là cơ hội giúp các em học hỏi về văn hóa Việt Nam và thế giới.

Lượng khách đông nhưng công tác phòng chống dịch vẫn được đảm bảo.
Hiện nay thì bảo tàng cũng đón một cái lượng khách khá là đông.
Trong kỳ nghỉ lễ này, bảo tàng cũng đã tăng cường khẩu trang.
Khách tham quan khi mà đến đây thì họ không mang theo cái đó.
Thì nên là chúng tôi cũng sẵn sàng để phát cho khách.
Tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long, rất đông người dân xếp hàng mua vé.
Để chờ vào tham quan và trải nghiệm các hoạt động tại khu di tích.
Dịp nghỉ lễ năm nay, tại sân khấu biểu diễn ở khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Tổ chức chương trình múa rối nước miễn phí vé cho người dân trong khung thời gian.
mười h và mười năm h các ngày từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Các suất diễn kéo dài 40 phút.
Kỳ nghỉ lễ thì hôm nay mới là ngày thứ hai.
Tuy nhiên là với ngày đầu tiên thì số lượng khách đến với di sản thì khoảng gần 3.000 khách.
Nhưng mà sang ngày thứ hai, ngày hôm nay là ngày 30 tháng 4.
Thì chúng tôi đánh giá là lượng khách đến với khu di sản càng ngày càng đông.
Chương trình múa rối nước với các cái tiết mục được dàn dựng mới.
Kết hợp giữa nghệ thuật rối cạn và rối nước.
Qua nghệ thuật rối nước để kể câu chuyện về lịch sử về Hoàng thành Thăng Long qua các cái triều đại.
Chúng tôi muốn dành cho du khách trong cái đợt nghỉ lễ này.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài, lượng khách tại các khu vui chơi được dự báo sẽ tăng cao.
Tuy nhiên, để đảm bảo cho người dân, du khách đón kỳ nghỉ lễ an toàn, thuận tiện.
Thì công tác phòng chống dịch COVID-19 vẫn cần được chú trọng.
Bên cạnh đó, người dân nên tự nâng cao ý thức phòng dịch để giữ an toàn cho bản thân và gia đình.
Với thiên nhiên mát mẻ, nhiều địa điểm đẹp hấp dẫn, giao thông đi lại dễ dàng.
Mộc Châu Sơn La, điểm đến thiên nhiên hàng đầu thế giới.
Một địa chỉ được nhiều du khách lựa chọn trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Thời tiết mát mẻ, lộ trình thuận lợi, anh Bùi Trung Kiên tại Hà Nội đã cùng gia đình di chuyển đến Mộc Châu.
Để bắt đầu kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.
Với cảnh quan thiên nhiên thoáng đãng, nhiều điểm du lịch hấp dẫn.
Mộc Châu đã tạo nhiều ấn tượng tốt đẹp với du khách. Mình tìm hiểu rất là nhiều về các điểm du lịch của cả nước, nhưng mà mình đã chọn Mộc Châu. Thực sự thì đến đây thì mọi thứ nằm ngoài sự kỳ vọng của mình. Mộc Châu rất là đẹp.
Thiên nhiên rất là mát mẻ. Nói chung thì em rất là kỳ vọng vào chuyến đi này. Nhiều điểm du lịch hấp dẫn như rừng thông Bản Áng, thác Giải Yếm, động Sơn Mộc Hương.
Đồi chè trái tim, thung lũng mận Nà Ca.
Các bản du lịch cộng đồng và đặc biệt là khu du lịch Mộc Châu Island với điểm nhấn là cầu kính Bạch Long.
Là điểm du lịch thu hút lượng lớn du khách.
Cái dịp đại lễ này thì mình cùng với các anh em trong nhóm chơi với nhau đã lựa chọn Mộc Châu.
Là điểm đến cho cái kỳ nghỉ 4 ngày 3 đêm.
Bởi vì ở Mộc Châu có rất là nhiều cái phong cảnh mà chúng mình có thể khám phá.
Hòa nhập với thiên nhiên và đặc biệt là cái thời tiết ở Mộc Châu rất là thú vị.
Nó tương đương với cái thời tiết ở Đà Lạt.
Khiến bọn mình rất là háo hức khi được đến với Mộc Châu.
Và cũng được biết là cái cầu kính Bạch Long ở đây là một cái cây cầu mà dài nhất thế giới.
Ở đó mình có thể trải nghiệm những cái cảm giác khá là mạnh và có thể quan sát cái thiên nhiên ở hai bên.
Chỉ tính riêng trong ngày 29 tháng 4, huyện Mộc Châu đã thu hút hơn 16 du khách.
Để đáp ứng lượng khách trên, huyện Mộc Châu đã tuyên truyền cho chủ các khu du lịch.
Nhà hàng, khách sạn, nhà nghỉ thực hiện tốt công tác đón khách.
Đảm bảo công tác vệ sinh môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng chống dịch bệnh COVID-19, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để có thể đáp ứng và phục vụ tốt cho dịp lễ cao điểm 30 tháng 4 của năm nay.
Thì khu du lịch Mộc Châu Island của chúng tôi đã có những cái phương án để chuẩn bị từ rất sớm.
Có thể đón được lượng khách đông từ việc hoàn thiện về cơ sở vật chất.
Cũng như là tạo thêm những cái điểm trải nghiệm mới cho khách hàng đến với khu du lịch.
Thì bên cạnh đó thì về nguồn nhân lực.
Cũng như là tất cả các chất lượng dịch vụ của từng khu dịch vụ ở tại khu vực của chúng tôi thì đều được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Để có thể đáp ứng được những cái nhu cầu trải nghiệm đa dạng hơn của khách hàng khi đến đây.
Nhiều sự kiện văn hóa du lịch tại các điểm du lịch được các khu du lịch tổ chức trong ngày nghỉ lễ.
Do đó, trong những ngày tới, lượng khách đến với Mộc Châu sẽ tiếp tục tăng cao.
Hứa hẹn một kỳ nghỉ lễ ấn tượng, hấp dẫn cho du khách nơi cao nguyên xanh.
Trong khi đó tại tỉnh Lâm Đồng.
Thành phố Đà Lạt vẫn còn nhiều chỗ, giá phòng dịp này cũng không tăng cao so với những ngày thường.
Đặc biệt giá cả các mặt hàng, nhất là các cơ sở dịch vụ ăn uống sẽ được kiểm soát.
Nên sẽ không có biến động lớn.
Các khách sạn, cơ sở lưu trú tại trung tâm của thành phố Đà Lạt.
Hầu hết phòng nghỉ đã được khách đặt.
Một số nơi chỉ còn một số phòng chống để đón khách lẻ.
Trong khi đó, hệ thống khách sạn tiêu chuẩn từ 1 đến 5 sao.
Giá phòng cũng tăng hơn so với trước dịp lễ, nhưng không tăng đáng kể tùy loại phòng.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và khách du lịch trong dịp lễ.
Các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng, nhất là lực lượng công an.
Cũng đang thực hiện nhiều giải pháp tăng cường, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc tại các điểm vui chơi giải trí.
Trong dịp nghỉ lễ trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Mặt khác, tăng cường công tác kiểm tra tạm trú tạm vắng.
Nâng ép giá tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố.
Nhằm hạn chế mức thấp nhất tình trạng này trong dịp nghỉ lễ.
Khách quốc tế đến Việt Nam tháng 4 năm 2023 ước đạt 984.100 lượt người, tăng 9,9.
So với tháng trước và gấp 9,7 lần cùng kỳ năm trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2023, khách quốc tế đến nước ta ước đạt hơn 3,68 triệu lượt người, gấp 12 9. 19.
9,2 lần cùng kỳ năm trước.
Trong tổng số hơn 3,68 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam 4 tháng đầu năm nay.
Khách đến bằng đường hàng không đạt 3,26 triệu lượt người.
Chiếm 88,7% lượng khách quốc tế đến Việt Nam và gấp 19,2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Bằng đường bộ đạt 372.900 lượt người, chiếm 10,1%, gấp 17 lần.
Bằng đường biển đạt 44.000 lượt người, chiếm 1,2% và gấp 688,2 lần.
Năm 2023, du lịch Việt Nam đề ra mục tiêu.
Đón 110 triệu lượt khách du lịch, trong đó khoảng 8 triệu lượt khách quốc tế.
Khách du lịch nội địa khoảng 102 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch khoảng 650.000 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, trên các trang mạng xã hội rộ lên thông tin về những cuộc gọi.
Mà chỉ cần bấm nghe điện thoại cũng mất tiền trong tài khoản.
Những bài viết này ngay lập tức nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ và quan tâm.
Gây lo ngại cho nhiều người vì thực trạng vấn nạn lừa đảo trực tuyến ngày càng gia tăng.
Và các thủ đoạn kịch bản lừa đảo ngày càng tinh vi và phức tạp hơn.
Tuy nhiên thực tế đây chỉ là những tin giả, người dùng cần phải hết sức bình tĩnh.
Tránh hoang mang nhưng cũng không được chủ quan để tự bảo vệ mình.
Mấy ngày nay, bạn bè chị Nguyễn Kim Anh liên tục chia sẻ những bài viết về vụ việc.
Cuộc gọi 5 giây và sự việc mất 30 triệu đồng sau đó.
Trước ma trận các hành vi lừa đảo trực tuyến hiện nay, thông tin này làm cho chị Kim Anh khá lo lắng.
Bản thân tôi cảm thấy rất là hoang mang bởi vì hiện tại là bây giờ tôi cũng hay đặt hàng online trên mạng.
Thì sẽ nhận được rất nhiều cuộc điện thoại để gọi lấy hàng và những số đó toàn là số lạ thôi.
Trong trường hợp nếu mà mình bắt những cái cuộc gọi như vậy, cũng không biết là bản thân mình có rơi vào trường hợp.
Sẽ bị mất tiền không?
Không chỉ bài viết trên, những ngày qua trên mạng xã hội còn lan truyền nhiều bài viết có nội dung.
Như nhấc máy 5 giây mất ngay 1,2 triệu. Hay khi gọi lại, một số đầu máy sẽ bị sao chép danh bạ trong 3 giây.
Hay chỉ vì nghe cuộc gọi Flash AI, 3 phút sau mất 73.
Triệu đồng. Khi mà đọc cái tin đấy thì đầu tiên cũng có cảm giác là khá là hoang mang lo sợ, tại vì bây giờ nhiều cái hình thức lừa đảo quá và công nghệ nó cũng phát triển ấy.
Tuy nhiên thì sau khi đọc cái tin đấy thì em cũng có đi tìm những cái nguồn khác ở trên mạng hoặc những cái nguồn báo chính thống để xem xét là đúng cái tin đấy nó có đúng hay không.
Mới đây, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đã đưa ra cảnh báo đây là các tin giả.
Theo đơn vị này, chuyện mất tiền và mất dữ liệu khi nghe điện thoại từ số lạ là hoàn toàn.
Sai sự thật.
Trong trường hợp người dùng gọi lại hoặc làm theo hướng dẫn, họ có thể bị trừ cước viễn thông.
Việc mất dữ liệu cá nhân, danh bạ, thẻ ngân hàng có thể xảy ra nếu kẻ gian gửi kèm một liên kết dẫn dụ người dùng bấm vào.
Khiến thiết bị bị dính phần mềm độc hại hoặc bị chuyển hướng đến trang đánh cắp thông tin.
Theo các chuyên gia công nghệ, kẻ gian không thể xâm nhập được điện thoại của người dùng chỉ thông qua cuộc gọi.
Nếu mà chúng ta nhận được cuộc gọi và bị mất.
Tài khoản trong ngân hàng thì việc đấy gần như không thể xảy ra.
Trừ khi chúng ta bị dụ và gõ các cái thông tin như là cung cấp thông tin mã OTP hoặc là bấm thêm những cái phím số phụ.
Thì hoàn toàn có thể chúng ta sẽ mất cước điện thoại hoặc là bị dụ lấy mất cái mã OTP và sau đó thì có thể sẽ mất tài khoản ở ngân hàng.
Rõ ràng, người dùng mạng xã hội cần phải cảnh giác, trang bị cho mình những kiến thức cần thiết.
Để có thể nhận biết thông tin không chính xác, tin giả, tránh lan truyền.
Gây hoang mang dư luận.
Bên cạnh đó, người dùng vẫn nên thường xuyên cập nhật các thủ đoạn, kịch bản lừa đảo mới của các đối tượng để phòng tránh.
Khi nghi ngờ, có thể tham khảo thông tin tại các trang chính thống.
Có thể ví dụ như tham khảo những cái trang web hoặc là kiểm chứng những cái trang web độc hại hay là lừa đảo trên không gian mạng đấy.
Thông qua một số cái trang web của Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia như là tinhniemmang.vn này, hoặc là khônggianmang.vn.
Trong cái trường hợp là nhận được những cái tin nhắn lừa đảo đi ha.
Có thể là báo cáo lên một cái trang web chongthurác.vn cho nhà mạng để mà có thể ngăn chặn và khóa lại cái số đó.
Trước thực trạng các hành vi lừa đảo trực tuyến ngày càng tinh vi và phức tạp, người dùng cần tránh hoang mang nhưng cũng phải thận trọng, không được chủ quan.
Đặc biệt chú ý, cảnh giác với những cuộc gọi có đầu số lạ, không cung cấp mã OTP cho bất cứ ai.
Không làm theo hướng dẫn với các cuộc gọi lạ, không nhấp vào đường link lạ, không nhập thông tin theo hướng dẫn trên các trang web giả mạo.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, sáng nay hàng trăm người dân, du khách cùng tham gia diễu hành bằng xe đạp và mô tô tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để chào mừng kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Và Ngày Quốc tế Lao động.
Tại khu vực đường Lê Duẩn, quận 1, Sở Văn hóa Thể thao và Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức hoạt động văn hóa thể thao du lịch nhân kỷ niệm 48 năm.
Ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước và ngày quốc tế lao động.
Các hoạt động bắt đầu bằng chương trình diễu hành với sự tham gia của hàng ngàn người dân.
Đến từ các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Điểm xuất phát là trung tâm quận 1 và cuối cùng là ngã tư Thủ Đức, thành phố Thủ Đức.
Theo lộ trình này, người dân và du khách có thể tham quan những điểm du lịch nổi tiếng của thành phố.
Như Bưu điện Trung tâm, nhà thờ Đức Bà, nhà hát lớn, Ủy ban Nhân dân thành phố, Bến Bạch Đằng.
Đồng thời, Sở Du lịch Tp Hcm đã phối hợp với các đơn vị.
Triển khai nhiều chương trình quảng bá du lịch thành phố trong dịp này.
Nhằm đẩy nhanh việc bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Tp hcm kiến nghị thí điểm được hoán đổi đất nông nghiệp lấy đất ở.
Đã hoàn thiện cơ sở hạ tầng nhằm triển khai các dự án trọng điểm trên địa bàn ách tắc lâu nay.
Theo nội dung dự thảo đề án, Thành phố Hồ Chí Minh xin Trung ương cho phép thực hiện thí điểm.
Trước ba dự án lớn tại thành phố Thủ Đức gồm dự án khu liên hợp thể dục thể thao quốc gia Rạch Chiếc.
Dự án Công viên Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh và dự án khu công viên Hồ Điều Tiết.
Khu dân cư Tam Phú. Tỷ lệ hoán đổi đất nông nghiệp lấy đất ở đã hoàn thiện cơ sở hạ tầng là 10%, 12% và 15%.
Đặc thù trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có tốc độ đô thị hóa cao.
Hiện quỹ đất nông nghiệp không còn để giao, nên phải thực hiện bồi thường bằng tiền theo giá đất cụ thể.
Tại thời điểm thu hồi đất. Điều này đẩy chi phí bồi thường của dự án lên rất cao.
Từ thực tiễn các dự án đã triển khai, Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tỷ lệ bồi thường bằng tiền giữa đất nông nghiệp và đất ở trong cùng dự án phổ biến là 10 đến.
Tuy nhiên, khi hộ dân nhận tiền bồi thường về đất nông nghiệp thì khả năng mua lại vị trí tương đương.
Đã bồi thường là rất thấp. Nếu được quy đổi sang đất ở đã được hoàn chỉnh hạ tầng kỹ thuật.
Với tỷ lệ phù hợp, được tái định cư tại chỗ thì đảm bảo được tốt hơn quyền lợi của người bị thu hồi đất.
Từ chỗ có 59 giải mỗi kỳ, trong đó có 50 giải khuyến khích trị giá 1 triệu đồng mỗi giải.
Ở kỳ mở thưởng vào quý 1 năm 2023, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã giảm tổng giải thưởng xuống còn 14 giải.
Nhưng giá trị giải thưởng tăng từ gấp đôi đến gấp năm.
Cụ thể, cơ cấu giải thưởng ở kỳ mở thưởng quý 1 năm 2023 chỉ bao gồm 14 giải.
Một giải nhất, 3 giải nhì, 5 giải ba và 5 giải khuyến khích.
Về giá trị giải thưởng, ngoài giải nhất vẫn giữ nguyên ở mức 50 triệu đồng một giải.
Thì trị giá giải nhì tăng gấp đôi, từ 10 triệu đồng một giải lên 20 triệu đồng một giải.
Giải ba cũng tăng từ 5 triệu đồng một giải lên 10 triệu đồng một giải.
Tăng mạnh nhất là giải khuyến khích, từ 1 triệu đồng một giải lên 5 triệu đồng một giải.
Tổng giá trị giải thưởng cũng tăng từ 155 triệu đồng lên 185 triệu đồng.
Lý do dẫn đến sự thay đổi này là do có ở những kỳ quay số trước.
Nhiều trường hợp trúng giải khuyến khích nhưng không chịu nhận mà muốn nhường lại cho người khác.
Vì giá trị giải thưởng quá nhỏ.
Do vậy, ở kỳ quay số này, cơ quan thuế đã nâng giá trị giải thưởng lên.
Lãnh đạo Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Mục tiêu của ngành thuế là đến hết năm nay sẽ phủ sóng 100% những doanh nghiệp.
Hộ, cá nhân kinh doanh thuộc đối tượng triển khai chương trình này.
Khi đó, đối tượng tham gia chương trình sẽ đa dạng hơn.
Mùa đại hội cổ đông ngân hàng năm nay tiếp tục nóng.
Việc niêm yết cổ phiếu lên sàn chứng khoán trong bối cảnh thị trường chứng khoán.
Được kỳ vọng là có đợt sống mới.
Song song với kế hoạch kinh doanh.
Điểm chung của một số ngân hàng là việc niêm yết cổ phiếu trên sàn HOSE trong năm 2022.
Cổ đông Nam Á Bank đã nhất trí với kế hoạch đăng ký niêm yết cổ phiếu NAB.
Lên sàn HNX hoặc HOSE tùy điều kiện của thị trường.
Đây là kế hoạch đã được Đại hội đồng cổ đông năm 2022 thông qua.
Nhưng sau đó ngân hàng đã chủ động hoãn lại.
Do bối cảnh môi trường vĩ mô không thuận lợi.
Thị trường chứng khoán diễn biến khó lường.
Cùng điểm chung.
Ngân hàng Bản Việt cũng lên kế hoạch chuyển giao dịch cổ phiếu BVB.
Từ sàn Upcom sang sàn HOSE.
Để tạo thêm điều kiện thuận lợi cho việc giao dịch cổ phiếu của cổ đông.
Vietbank cũng lên kế hoạch niêm yết cổ phiếu VPB trên HOSE trong năm 2024.
Khi điều kiện thị trường thuận lợi.
Việc niêm yết trên thị trường chứng khoán theo lãnh đạo Vietbank.
Sẽ giúp ngân hàng nâng cao năng lực hoạt động và khả năng cạnh tranh.
để thực hiện các mục tiêu chiến lược giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đối với ngân hàng AB Bank.
Đại diện ngân hàng cũng cho biết.
Các cổ đông cũng đã ủy quyền cho hội đồng quản trị.
Quyết định thời gian thực hiện.
Và thực hiện các thủ tục cần thiết cho việc chuyển sàn.
Việt Nam là một trong những nước xuất khẩu trái cây nhiều nhất thế giới.
Các mặt hàng này được bày bán rộng rãi.
Tại các siêu thị ở Mỹ, châu Âu và Nhật Bản.
Tuy nhiên, trái cây Việt vẫn chưa chiếm được lòng tin của người tiêu dùng.
Trên thị trường nội địa.
Để khắc phục điều này.
Các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây.
Ngày càng chú trọng đến thị trường nội địa.
và cung cấp sản phẩm chất lượng tương đương
và cung cấp sản phẩm chất lượng tương đương
Với hàng xuất khẩu nhưng với giá cả hợp lý hơn.
Nhằm tái thiết lập lòng tin của người tiêu dùng trong nước.
Bưởi da xanh Bến Tre.
Xoài cát Hòa Lộc Đồng Tháp, Na Tây Ninh.
Những sản phẩm này trước đây dùng để xuất khẩu là chủ yếu.
Vì lợi nhuận thu lại cao hơn.
Tuy nhiên gần đây.
Các loại quả trên nói riêng.
Và hầu hết trái cây đặc sản cả nước nói chung.
Có mặt hầu hết tại các chợ truyền thống.
Cửa hàng trái cây hay siêu thị trong nước.
Sầu riêng, xoài, chôm chôm và cam, vú sữa, đó, thanh long, dưa hấu.
Đấy là những cái trái cây của Việt Nam mình, nhãn.
Rất là nhiều.
Người ta rất là ưa chuộng luôn trái cây Việt Nam mình.
Giá cả của Việt Nam của mình thì cũng bình thường thôi.
Cũng không có gì là cao.
Việt Nam được biết đến là nước xuất khẩu trái cây hàng đầu thế giới.
Tuy vậy, tại thị trường nội địa.
Trái cây Việt gần như lép vế.
Trước trái cây nhập khẩu.
Ngoài yếu tố sính ngoại của một bộ phận người tiêu dùng.
Trái cây Việt từ lâu mang tiếng là.
Hàng chất lượng đem đi xuất khẩu.
Hàng loại 2, loại 3 thì bán trong nước.
Nhận thấy thực trạng này.
Trong thời gian gần đây, nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Xuất khẩu trái cây của Việt Nam.
Đã chú trọng thị trường nội địa hơn.
Giờ trái cây bán trong nước tiêu chuẩn ngang mặt hàng xuất khẩu.
Giá ở mức bình dân.
Để nhiều người tiêu dùng dễ tiếp cận.
Cái thị trường nội địa là thị trường.
Chúng tôi luôn luôn luôn luôn là.
Muốn khai thác.
Thị trường nội địa thị trường 100 triệu dân.
Và mọi thứ nó rất là dễ dàng.
Cho cái việc mà từ thu hoạch.
Cho tới vận chuyển, cho tới phân phối.
Cái mà hiện nay chúng tôi đang chú trọng.
Làm sao lấy lại cái niềm tin của người tiêu dùng.
Để khi là.
Chúng ta rất có nhiều thứ bất cập là.
Hàng của chúng ta là hiện nay là đang trên kệ.
Siêu thị của các nước mà gọi rất là khó tính.
Thế giới như là Mỹ, EU, Canada.
Rồi Nhật Bản, Hàn Quốc, thậm chí Trung Quốc.
Hiện nay ta rất là khó nhưng mà chúng ta vẫn.
Vẫn bán được.
nhưng mà thị trường nội địa là chúng ta lại không khai thác được
Cái trái cây của Việt Nam mình á là.
Ngày càng nhiều.
Thì chúng ta có ký những cái hiệp định FTA với các nước.
Thì như vậy.
Chúng ta xuất hàng qua họ.
Thì ngược lại họ cũng xuất hàng qua chúng ta.
Thì cái hàng nhập, rau quả nhập.
Nó rất là đẹp về mẫu mã, về bao bì.
Nó sẽ cạnh tranh với cái hàng trong nước.
Hàng trong nước muốn.
Cạnh tranh sòng phẳng.
Với hàng ngoại nhập.
Thì chúng ta cũng phải chú ý đến.
Cái hình thức. Cho nên là chính vì vậy.
Trong những năm gần đây, cái hàng mà.
Rau quả bán trong nước họ bắt đầu.
Suy nghĩ tới cái chuyện là phải làm sao.
Cạnh tranh với hàng ngoại nhập.
Thì họ phải buộc lại phải cải tiến.
Việc các doanh nghiệp rau quả.
Cải tiến chất lượng mẫu mã và giá.
Để cạnh tranh với hàng ngoại nhập.
Đương nhiên, người tiêu dùng sẽ được lợi nhất.
Từ định hướng vĩ mô cũng như thực tiễn.
Đều cho thấy thị trường nội địa.
Là một mảnh đất còn đầy tiềm năng.
Các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh trái cây.
Bên cạnh khai thác thị trường xuất khẩu.
Cần có chiến lược, kế hoạch cụ thể, bài bản.
Để khai thác hiệu quả bền vững.
Thị trường nội địa trong dài hạn.
Thưa quý vị, sau ngày giải phóng 30 tháng 4.
Năm 1975, mạch nguồn.
Truyền thống cách mạng được Đảng bộ.
Và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phát huy.
Vận dụng, sáng tạo, vượt qua.
Những giai đoạn khó khăn, đưa thành phố.
Trở thành đầu tàu kinh tế của cả nước.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam.
Ngày hôm nay.
Chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Là thành quả vĩ đại.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng xã hội.
Do đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Là trang sứ hào hùng.
Là đỉnh cao của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Qua 48 năm.
Từ sau ngày đất nước.
Hòa bình thống nhất.
Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân thành phố.
Đã tiếp nối mạch nguồn.
Truyền thống cách mạng.
Phát huy mạnh mẽ tinh thần đoàn kết.
Năng động, sáng tạo.
Vượt qua nhiều thử thách.
Chung tay xây dựng và phát triển.
Thành phố đạt được những thành tựu.
To lớn, góp phần quan trọng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh cực kỳ khó khăn khốc liệt.
Của đại dịch Covid-19, thành phố đã gồng mình.
Chiến đấu để vượt qua thử thách lịch sử này.
Ngay khi dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
thành phố đã khẩn trương triển khai các kế hoạch
Bình thường mới vừa kiểm soát dịch bệnh.
Vừa khắc phục hậu quả và phục hồi phát triển.
Kinh tế xã hội, ổn định đời sống vật chất.
Và tinh thần của nhân dân.
Đối với một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trung và dài hạn, thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung triển khai ba chương trình hành động lớn.
Đó là thực hiện nghị quyết số 29.
Nghị quyết số 24 và nghị quyết số 31.
Của Bộ Chính trị về công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa, phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh vùng kinh tế.
Trọng điểm phía Nam Đông Nam Bộ.
Vào nghị quyết phát triển về thành phố Hồ Chí Minh.
giai đoạn hai nghìn ba mươi hai nghìn bốn mươi năm
Chúng ta cần chuẩn bị một tư duy.
Tâm thế chủ động để tìm cơ hội.
Với tâm thế.
Của một chiến binh.
Để vượt qua thử thách.
Niềm tin và điểm tựa.
Vững chắc của chúng tôi hiện tại là.
Sự lãnh đạo chỉ đạo.
Điều hành của Đảng và Nhà nước.
Sự đoàn kết thống nhất ý chí.
Và hành động của Thành ủy.
Thường vụ Thành ủy và hệ thống chính trị.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết.
Toàn dân của thành phố.
Nòng cốt là các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo và cựu chiến binh các thời kỳ.
Là sự quan tâm.
Thiết thực của Trung ương.
Bằng các cơ chế chính sách thí điểm.
Vượt trội để thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ động hơn trong thời gian tới.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên khẳng định.
Nền tảng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Đặc biệt là chuyển đổi số.
Công tác cải cách hành chính, cải cách tư pháp.
Chuyển biến tích cực, tạo điều kiện thuận lợi.
Cho phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Vì vậy, thành phố đã đặt mục tiêu.
Đến năm 2025, kinh tế số chiếm 25.

bốn mươi vào năm hai nghìn ba mươi
Sau ngày 30 tháng 4, 1 tháng.
Sau đó chúng ta qua rất nhiều.
Thời kỳ, nhưng mà chúng ta.
Điểm lại ba thời kỳ chính.
Thời kỳ thứ nhất là chúng ta bắt đầu tiếp quản.
Thì trong cái thời gian đó là định hướng.
Và xác định và.
Chúng ta đưa ra nhiều cái biện pháp.
Để góc độ là tăng trưởng kinh tế.
Hội nhập quốc tế sau một cái thời gian.
Thì chúng ta rất là nhiều cái.
Ký kết với hiệp định thì trong đó.
Cáo WTO, WTO.
EVFTA, cái sự phát triển của chúng ta.
Ở thành phố. Và.
Đảng bộ cũng đưa ra nhiều cái quyết sách.
Để làm sao để thu hút được cái FDI.
Cái thứ hai nữa là vấn đề là đầu tư công nghệ.
Ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Và cái thứ ba nữa là.
Yếu tố về những cái.
Góc độ về công nghệ và.
Cái công nghệ đó thì bây giờ chúng ta thấy được rằng có.
Cái công nghệ cao thì đây là một trong những.
Góp phần thúc đẩy của nền kinh tế.
Với truyền thống đấu tranh cách mạng.
Kiên cường, đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh đầu tàu.
Kinh tế của cả nước luôn ý thức tầm quan trọng.
Trong công tác chính trị tư tưởng, giáo dục.
Truyền thống yêu nước và cách mạng cho thế hệ.
Tuổi trẻ thành phố xin hứa.
Sẽ quyết tâm phát huy các giá trị.
Tinh thần của Đại thắng mùa xuân năm 1975.
Và làm tròn trách nhiệm.
Nhiệm vụ của mình mà trước hết.
Là nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Tích cực tham gia bảo vệ nền tảng.
Tư tưởng của Đảng, đấu tranh.
Phản bác các quan điểm sai trái.
Thù địch, đồng thời khắc phục bệnh sợ.
Trách nhiệm, chống chủ nghĩa cá nhân.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ đoàn.
Đoàn viên, thanh niên.
Làm cho mỗi thanh niên hun đúc tinh thần.
Yêu đất nước, yêu thành phố.
Tinh thần dấn thân vì sự nghiệp cách mạng.
Của dân tộc, vì sự phát triển.
Của thành phố Hồ Chí Minh thân yêu.
Có thể nói.
Sự thành công của Đại hội đại biểu Đảng bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Là động lực tinh thần mạnh mẽ.
Cổ vũ đảng bộ và nhân dân thành phố.
Tiến Linh tận dụng thời cơ, phát huy sức mạnh.
Tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân thành phố.
Phát huy truyền thống bản lĩnh kiên cường.
Đoàn kết, năng động, sáng tạo, nghĩa tình.
Để mở ra một giai đoạn phát triển mới.
Với khí thế hơn. Trong đó phải kể đến.
Nhiều dấu ấn lịch sử về tinh thần cách mạng.
Đấu tranh giành độc lập và thành tựu.
Sau 48 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam.
ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Thống nhất đất nước của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng và.
Công an huyện Cẩm Giang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương vừa thi hành lệnh bắt.
Bị can đối với Lê Tuấn Dũng.
Sinh năm 1958, trú ở quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Gây rối trật tự công cộng xảy ra vào cuối tháng 9.
Tại thị trấn Cẩm Giang.
Liên quan đến việc tổ chức đấu giá đất.
Liên quan đến việc tổ chức đấu giá đất.
Quyền sử dụng khu đất tại vị trí.
Quy hoạch khu dân cư, nghĩa trang liệt sĩ.
Tại khu Văn Chỉ, bể bơi thị trấn Cẩm Giang.
Và vụ án mua bán trái phép hóa đơn.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thương mại và dịch vụ Tiến Minh.
Có trụ sở tại phường Hải Tân.
Thành phố Hải Dương.
Cơ quan công an đã phát hiện Lê Tuấn Dũng.
Nguyên là phó tổng biên tập tạp chí.
Đời sống và pháp luật.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức nhận tiền của các bị can.
Trong vụ án để hứa hẹn chạy án.
Cũng liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Của Bùi Thị Dần.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Chú ở huyện Hàm Thuận Nam.
Để điều tra về hành vi chiếm đoạt tiền hụi.
Của rất nhiều người dân trên địa bàn.
từ năm hai nghìn mười một
Thông qua việc buôn bán tại chợ hai.
Thuộc thị trấn Thuận Nam.
Bùi Thị Dần đã rủ một số người chơi hụi.
Và vay mượn tiền với lãi suất từ 2 đến.
Trên một tháng.
Đến năm 2019 thì không còn khả năng trả nợ.
Đồng thời vỡ hụi.
Tổng số tiền vay mượn và chơi hụi.
Mà đối tượng chiếm giữ của 60 người tham gia.
Là trên 30 tỷ đồng.
Từ quá trình điều tra.
Các vụ án.
Lừa đảo trên không gian mạng.
Cơ quan công an đã phát hiện hầu hết các tài khoản ngân hàng.
Được sử dụng đều không chính chủ.
Do thuê người khác mở.
Mua tài khoản hoặc là lừa chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Của người khác.
Và mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh.
Vừa làm rõ vụ mua bán hơn 100 tài khoản ngân hàng.
Và thẻ ATM sang Campuchia.
Trong đó một số tài khoản đã được dùng.
Để chuyển nhận tiền từ các vụ lừa đảo.
Nhận quà từ nước ngoài.
Hay là giả danh cán bộ công an, tòa án, viện kiểm sát.
Thực tế này cho thấy phương thức thủ đoạn.
Của tội phạm thu thập, tàng trữ, trao đổi.
Mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hai đối tượng bị khởi tố về hành vi thu thập.
Tàng trữ, trao đổi, mua bán.
Công khai hóa trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Là Cao Thanh Phong, 31 tuổi.
Trú tại huyện Trà Cú.
Và Huỳnh Tấn Kiệt, 22 tuổi.
Chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Theo tài liệu điều tra, Phong là đối tượng có tiền án.
Thường xuyên qua lại Campuchia.
Và đã móc nối với Kiệt để mua tài khoản ngân hàng với giá 2 triệu.

Để có nhiều tài khoản ngân hàng cung cấp cho Phong.
Kiệt yêu cầu mỗi người thân quen.
Làm từ 3 đến 9 tài khoản ngân hàng.
Để bán lại cho Kiệt.
Mọi chi phí di chuyển đến các tỉnh thành.
Để đăng ký tài khoản ngân hàng đều do Kiệt chi trả.
Bước đầu, được biết, Kiệt đã nhận của Phong.
130 triệu đồng để thực hiện những việc trên.
Việc cá nhân sử dụng thông tin của bản thân.
Đăng ký tài khoản ngân hàng.
Không sử dụng vào mục đích giao dịch của bản thân.
Mà đem mua bán cho các đối tượng khác.

Tùy theo tính chất mức độ của hành vi.
Có thể bị xem xét xử lý về mặt hành chánh.
Hoặc có thể về hình sự.
Về hành chánh, mức phạt cao nhất có thể đến là 500 triệu đồng.
Chưa dừng lại ở đó.
Đối với các tài khoản có liên quan đến.
Các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cá nhân có thể bị xem xét.
Truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo điều 291 Bộ luật Hình sự.
Là mức phạt cao nhất có thể đến 7 năm tù.
Hiện nay, phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng diễn biến phức tạp.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Do vậy, cùng với việc tập trung đấu tranh.
Xử lý loại tội phạm này.
Lực lượng công an đã phối hợp với ngành ngân hàng.
Đẩy mạnh tuyên truyền phương thức, thủ đoạn của tội phạm.
Và khuyến cáo người dân.
Không vì lợi nhuận mà cung cấp thông tin tài khoản của mình.
Cho các đối tượng tội phạm.
Công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Vừa phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Đấu tranh thành công chuyên án thu giữ.
Hai kg ma túy loại kentamin.
Và hơn 14 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 12 h.
Ngày 23 tháng 4.
Tại xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Ngọc Sơn.
Điều khiển xe ô tô chở theo Trần Đăng Hoàng.
Vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp dạng kentamin.
Và 13.796 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Đấu tranh tại chỗ, Sơn và Hoàng khai nhận.
Đây là số ma túy vận chuyển giúp cho.
Đang trên đường giao hàng cho Phan Văn Dương.
Thì bị bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dương.
Tổ công tác phát hiện thu giữ thêm 198 viên ma túy tổng hợp.
Và vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn.
Và Châu Phát Hùng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là băng nhóm tội phạm hoạt động lưu động.
Tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Thuộc khu vực phường 7 quận 8.
Và đáng chú ý là cả ba đối tượng này.
Đều là người thân của Châu Phát Lai Em.
Vốn là đàn em của Nam Cam.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình.
Về tội giết người vào năm 2000.
Được biết nhóm đối tượng này.
Thu nhận nhiều đàn em đến chợ Bình Điền.
Để chửi bới gây áp lực và hành hung.
Buộc các tiểu thương trong chợ.
Nếu muốn được tạo điều kiện kinh doanh buôn bán.
Thì phải nộp một khoản tiền.
Mỗi vụ bảo kê cưỡng đoạt tài sản các.
Đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Sau thời gian thu thập tài liệu chứng cứ.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận 8.
Và Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an tp hcm.
Đã được huy động triển khai kế hoạch.
Bắt giữ các đối tượng trong băng nhóm.
Công an tp Hcm kêu gọi người dân.
Ai là nạn nhân của băng nhóm tội phạm nêu trên.
Liên hệ ngay phòng cảnh sát hình sự.
Địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho, quận 1.
Hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Hồng Huynh.
số điện thoại chín trăm bảy mươi sáu ba mươi ba trăm linh ba
Để trình báo và được hỗ trợ.
Sau hơn 5 ngày vào cuộc điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng đã truy xét thành công.
Nhóm thanh thiếu niên gồm 3 người.
Chuyên thực hiện hành vi đột nhập vào.
Các xe ô tô trên toàn địa bàn thành phố.
Để trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng gồm Lê Quốc Huy.
Chú ở quận Sơn Trà, Nguyễn Thành Đạt.
Và Võ Văn Tùng chú tại quận Thanh Khê.
Do không có tiền tiêu xài.
Cho nên Huy, Đạt và Tùng cùng nhau bàn bạc.
Đi tìm các xe ô tô đỗ bên đường.
Không khóa cửa để mở cửa xe.
Lục lọi tài sản có giá trị rồi chiếm đoạt.
Vào đêm ngày 23 tháng 4.
Nhóm này điều khiển xe máy đến đường Nguyễn Trung Ngạn.
Phát hiện một xe ô tô bán tải.
Không khóa cửa xe, đột nhập lấy được.
Một dây chuyền vàng giá trị hơn 700 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp, cả ba đem sợi dây chuyền.
Đi bán được hơn 400 triệu đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam các đối tượng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vào rạng sáng ngày hôm nay tại Cao Bằng.
Vào lúc khoảng 2 giờ 20 phút.
Một vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra.
Tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng.
Khiến ba người tử vong, một người bị thương.
Được biết, gia đình bà Trương Thị Hoa.
Sinh năm 1958 là chủ hộ.
Có 5 người sống trong căn nhà phía dưới chân kè.
Vào sáng ngày hôm nay.
Bờ kè bất ngờ đổ ập xuống.
Khiến cho hàng chục mét khối đất đá trên kè.
Đổ vào nhà của bà Hoa.
Lúc này năm người trong nhà đang ngủ.
Gồm bà Hoa, con trai, con dâu và hai cháu nhỏ.
Vụ việc bất ngờ đã khiến cho.
Chị Trương Thị Nga sinh năm 1994.
Cùng hai con là Dương Yến Nhi.
Sinh năm 2018.
dương anh đức sinh năm hai nghìn mười chín
Bị đất đá đè gây tử vong.
Con trai bà Hoa là anh Dương Trung Hiếu.
Sinh năm 1992.
May mắn chỉ bị đất đẩy ra ngoài và không bị thương.
Còn bà Hoa bị thương.
Đang được điều trị tại bệnh viện.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Cao Bằng.
Đang tập trung thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Động viên hỗ trợ gia đình an táng cho các nạn nhân.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau vừa xảy ra vụ trọng án.
Hung thủ là Trương Văn Đấu.
Sinh năm 1985.
Đang bị công an tỉnh Cà Mau tạm giữ.
Về hành vi giết người cướp tài sản.
Vụ việc xảy ra vào ngày 29 tháng 4.
Tại ấp Rạch Lùm B, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Nạn nhân là người quen của hung thủ.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 4.
Trên đường đi mời đám.
Chị Nguyễn Thị Hồng Quyên sinh năm 1978.
Có gặp và trò chuyện với Trương Văn Đấu.
Phát hiện chị Quyên có đeo vòng vàng.
Đấu đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đến đoạn đường vắng.
Đấu bất ngờ xiết và bóp cổ từ phía sau.
Khiến chị Quyên tử vong.
Sau khi giấu xác của nạn nhân trong bụi sậy.
Bên đường, Đấu đã lấy trên người nạn nhân.
Một chiếc kiềng khoảng 3,7 chỉ vàng 18K.
Một chiếc vòng.
Gồm 21 chiếc.
Khoảng một lượng vàng 18K.
Một chiếc nhẫn khoảng một chỉ vàng 18 k.
Rồi mang đi tiêu thụ.
Lấy tiền tiêu xài.
Cũng liên quan đến hành vi giết người.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Lý Văn Xạ.
Hai tuổi trú ở huyện Ea Kar.
Tỉnh Đắk Lắc để điều tra.
Nạn nhân trong vụ án là Trương Văn Luận.
Tuổi chú huyện Iak.
Theo đó vào khoảng 16 h ngày ba tháng 8.
Luận đi ngang nhà của Xạ.
Thì thấy nhiều người đang ngồi câu cá.
Cho nên vào chơi.
Một lúc sau, Luận lấy từ trong người ra một bộ bài.
Rồi rủ mọi người cùng đánh bạc.
Với hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền.
Tuy nhiên Xạ không đồng ý cho đánh bạc.
Tại nhà của mình cho nên đã cầm bài ném xuống ao cá.
Bực tức, Luận lấy một cái cuốc gần đó.
Đánh trúng vai trái của Xạ.
Bị đánh đau.
Xạ lấy một con dao dài.
Lao đến chém liên tiếp hai nhát vào đầu và chân của Luận.
Hậu quả Luận bị nứt lún sọ chán.
Xuất huyết dập não chán.
Với tổng tỷ lệ thương tật là 46.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam.
Đối với Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn.
Và Châu Phát Hùng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là băng nhóm tội phạm hoạt động lưu động.
Tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Thuộc khu vực phường 7 quận 8.
Và đáng chú ý là cả ba đối tượng này đều là người thân.
Của Châu Phát Lai Em.
Vốn là đàn em của Nam Cam đã bị Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tuyên án tử hình.
Về tội giết người vào năm 2003.
Được biết nhóm đối tượng này.
Thu nhận nhiều đàn em đến chợ Bình Điền.
Chửi bới gây áp lực và hành hung.
Buộc các tiểu thương trong chợ.
Nếu như muốn được tạo điều kiện kinh doanh.
Buôn bán thì phải nộp một khoản tiền.
Mỗi vụ bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lên đến.
Hàng trăm triệu đồng.
Sau thời gian thu thập tài liệu chứng cứ.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 8 và Trung đoàn Cảnh sát.
Cơ động Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được huy động triển khai kế hoạch bắt giữ.
Các đối tượng trong băng nhóm.
Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi người dân.
Ai là nạn nhân của băng nhóm tội phạm nêu trên.
Liên hệ ngay phòng cảnh sát hình sự.
Địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho, quận 1.
Hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Hồng Huynh.
số điện thoại chín trăm bảy mươi sáu ba mươi ba trăm linh ba
Để trình báo và được hỗ trợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ.
Hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hiền, 29.
Tuổi, ngụ tại phố Núi Đỏ.
Phường Bầu Sen, thành phố Long Khánh.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 4.
Khi bà Lý Vinh Phương.
Ngụ tại xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh.
Đang điều khiển mô tô tham gia giao thông.
Tại khu vực ngã ba Bưu Điện.
Ấp 1 xã Bình Lộc.
Một nam thanh niên điều khiển xe mô tô.
Từ phía sau vượt lên.
Giật sợi dây chuyền trên cổ của bà Phương.
Rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an thành phố Long Khánh đã tổ chức điều tra.
Truy xét, phát hiện Hiền chính là kẻ gây án.
Nên đã vận động ra đầu thú.
Vào đêm cùng ngày, Hiền đã đến.
Cơ quan công an đầu thú.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, các chuyên gia tội phạm học.
Đã cảnh báo khi thời tiết chuyển sang mùa hè.
Cũng là thời điểm tội phạm trộm.
Cướp tài sản có biểu hiện gia tăng.
Vì sao lại có nhận định như vậy?
Nguyên nhân là do vào mùa hè.
Người dân thường ra đường vào lúc sáng sớm.
Và về nhà muộn hơn.
Nên dễ trở thành mục tiêu của tội phạm cướp.
Vào lúc đêm tối khi vắng người.
Ở khu dân cư thì thời tiết nóng bức.
Cho nên người dân thường mở cửa sổ.
Mở cửa ban công.
Tạo cơ hội cho kẻ gian đột nhập trộm cướp tài sản.
Những cảnh báo ngay sau đây.
Từ cơ quan chức năng sẽ là bài học hữu ích.
Để người dân có biện pháp tự quản.
Tự phòng hiệu quả.
Công an thành phố tiếp tục duy trì tổ hoạt động của tổ công tác đặc biệt.
Tuần tra khép kín địa bàn.
Ở các khung thời gian.
Buổi chiều, buổi tối và ban đêm.
Để phòng ngừa các loại tội phạm trên.
2 năm vừa qua.
Thì tổ công tác đặc biệt của công an thành phố.
Hoạt động rất hiệu quả.
Nên là những cái tội phạm cướp giật tài sản.
Gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Giảm rõ rệt.
Đối tượng Lê Mạnh Cường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vì ham mê cá cược bóng đá.
Bị thua nên đối tượng Cường đã nảy sinh ra.
Hành vi trộm tiền để trả nợ.
Còn đây là đối tượng Vũ Việt Hùng.
Vừa bị khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Bản thân Hùng là người nghiện.
Do thiếu tiền tiêu xài.
Nên thực hiện hành vi cướp tài sản của người đi đường.
Ngoài công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Công an thành phố Nam Định cũng tăng cường tuyên truyền đến người dân.
Nâng cao ý thức tự phòng tự quản.
Tránh sơ hở để các đối tượng xấu lợi dụng phạm tội.
Tránh trường hợp là bị lừa đảo qua mạng.
Đề nghị là những bậc phụ huynh thì quan tâm quản lý con em mình trong công tác vui chơi.
Tránh để phát sinh những mâu thuẫn.
Phát sinh những tội phạm cố ý gây thương tích.
Tại các khu vui chơi công cộng.
Thứ hai là phụ nữ trẻ em đi ra đường.
Thì cố gắng quản lý tài sản.
Không mang theo những cái tài sản có giá trị.
Sơ hở để đối tượng cướp giật tài sản lợi dụng hoạt động.
Đặc biệt là cái việc quản lý tài sản.
Các hộ gia đình và các cơ quan doanh nghiệp.
Và ban đêm đi ngủ.
Thì cần phải khóa cửa cẩn thận.
Tăng cường ánh sáng hàng rào.
Tại các cơ quan nhà nước.
Và để phòng ngừa các loại tội phạm.
Mong rằng qua những vụ việc và cảnh báo của cơ quan chức năng.
Sẽ là bài học cảnh giác hữu ích cho mọi người.
Để có biện pháp tự quản, tự phòng.
Không để tội phạm có cơ hội hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn của tội phạm.
Người dân nên cung cấp thông tin đến cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời phối hợp xử lý.
góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương